Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải các địa phương.
Quán triệt và thực hiện nghiêm chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ về việc quyết liệt thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, kể từ 0 giờ ngày 30 tháng 3 đến hết ngày 15 tháng 4 sẽ tạm dừng toàn bộ hoạt động của xe hợp đồng trên 9 chỗ.
Có điểm đi hoặc điểm đến là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài các xe hợp đồng phải tạm dừng, các xe du lịch trên 9 chỗ có điểm đi đến là Hà Nội hay Thành phố Hồ Chí Minh đều phải tạm dừng hoạt động.
Các tuyến cố định đi từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh sẽ chỉ vận chuyển hành khách tối đa hai chuyến một ngày với tuyến dưới 100 km.
Đảm bảo số lượng hành khách trên xe không quá 50% số ghế và số lượng không quá 20 người.
Các tuyến còn lại chỉ tối đa một chuyến một ngày, số lượng khách tương tự. Thêm vào đó sẽ không hạn chế khai thác với các chuyến xe không vận chuyển hành khách.
Ngoài ra, Bộ cũng chỉ đạo Cục Đường sắt Việt Nam chỉ đạo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam và các doanh nghiệp vận tải đường sắt.
Từ 0 giờ ngày 30 tháng 3 đến ngày 15 tháng 4 sẽ tạm dừng toàn bộ hoạt động tàu khách địa phương với tuyến Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ được khai thác tối đa hai đôi tàu khách một ngày, tương tự với chiều ngược lại.